Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh cùng các ngành liên quan.
Nỗ lực thông tuyến đường 71 lên Rào Trăng Ba để nối lại công tác tìm kiếm trong thời gian sớm nhất.
Ảnh hưởng của cơn bão số 13 nên tuyến đường 71 đã xuất hiện một số điểm sạt lở.
Vì vậy, các lực lượng tìm kiếm phải khắc phục các điểm này để mở lại đường vào rào Trăng Ba.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu trong hôm nay tập trung toàn bộ lực lượng để thông đường 71.
Nối lại hoạt động tìm kiếm trong thời gian sớm nhất.
Theo kế hoạch, sau khi vào đến Rào Trăng Ba, lực lượng tìm kiếm sẽ tập trung tìm kiếm dưới lòng sông.
Trong bán kính khoảng 100 mét.
Trước đó do ảnh hưởng của bão số 13 nên các lực lượng tìm kiếm đã tạm dừng để bảo đảm an toàn.